Chiều ngày 17 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn khiến do xe container bốc cháy làm tài xế bị thương.
Xảy ra gần cầu Phú Mỹ.
Khoảng 6 giờ 45 phút sáng cùng ngày, xe container mang biển số tỉnh Long An.
Lưu thông trên đường Võ Chí Công hướng từ quận 7 về tp Thủ Đức.
Khi vừa đổ hết dốc cầu Phú Mỹ thuộc phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Thì phương tiện mất lái tông gãy một cột đèn chiếu sáng.
Phương tiện tiếp tục lao xuống hàng cây xanh giữa đường.
Hai thùng hàng văng khỏi xe trước khi phần cabin bốc cháy dữ dội.
Tài xế bị thương đã may mắn thoát nạn. Cảnh sát tiếp nhận tin báo đã có mặt dập tắt ngọn lửa.
Nhưng toàn bộ đầu xe container bị cháy rụi hoàn toàn.
Sự việc còn khiến giao thông qua khu vực ùn ứ kéo dài.
Bước đầu, nguyên nhân vụ việc được xác định là do một xe ô tô chạy cùng chiều phía trước.
Chuyển hướng đột ngột nên tài xế đánh lái để tránh dẫn đến xảy ra tai nạn.